Ubnd tỉnh Sơn La đã tổ chức cuộc họp khẩn sau khi một số cơ quan báo chí và mạng xã hội.
Đã đưa tin về hai trường hợp bệnh nhân tử vong tại Bệnh viện Lao Phổi tỉnh Sơn La.
Được người nhà đưa về bằng xe máy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La khẳng định những thông tin thương tâm được báo chí và mạng xã hội.
Đề cập những ngày qua là có thật, tạo ra những dư luận trái chiều.
Gây sự xúc động đối với mọi người và gia đình bệnh nhân.
Để xảy ra sự việc trên là điều rất đáng tiếc, cần phải rút kinh nghiệm sâu sắc.
Ubnd tỉnh Sơn La đã yêu cầu ngành y tế và Bệnh viện Lao phổi tỉnh.
Cần kiểm điểm, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Thời gian tới, tỉnh Sơn La sẽ đề xuất bổ sung chính sách phù hợp, cách làm cụ thể.
Nhằm hướng tới phục vụ người bệnh tốt hơn, nâng cao hơn nữa y đức của cán bộ, nhân viên ngành y tế Sơn La.